Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ hay được gọi là công ty AIC.
Và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Trong vụ án này, các bị cáo đã câu kết vi phạm các quy định về đấu thầu, đưa và nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong số 36 bị cáo có 8 bị cáo đã xuất cảnh, bỏ trốn và bị cơ quan công an ra lệnh truy nã.
Các bị cáo này bị cơ quan tố tụng xác định là đã từ bỏ quyền bào chữa và bị đưa ra truy tố xét xử.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã thiết lập quan hệ với người có chức vụ ở tỉnh Đồng Nai.
Gồm Trần Đình Thành, Bí thư Tỉnh ủy, Đinh Quốc Thái, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bồ Ngọc Thu, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai, Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Bệnh viện Đồng Nai.
Đại diện chủ đầu tư để đặt vấn đề, đồng thời trực tiếp hoặc chỉ đạo nhân viên đưa tiền, lợi ích vật chất cho những người này.
Với tổng số tiền 43,8 tỷ đồng để công ty AIC trúng thầu trái pháp luật, gian lận trong việc lập hồ sơ dự thầu.
Để công ty AIC trúng 16 gói thầu của dự án bệnh viện Đồng Nai với tổng trị giá hơn 665 tỷ đồng, gây thiệt hại hơn 152 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 20 ngày.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cũng vừa bắt giữ 21 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Và đây là đường dây cá độ bóng đá liên tỉnh hoạt động chủ yếu trong đợt World Cup năm 2022 với quy mô lớn.
Bước đầu chứng minh được số tiền giao dịch là hơn 50 tỷ đồng.
Trong số 21 đối tượng bị bắt có 3 đối tượng cầm đầu là Nguyễn Đức Tuấn, Phạm Đình Bình và Phạm Đức Cung.
Cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Để điều hành đường dây đánh bạc này, các đối tượng đã tạo đại lý tổng rồi cấp tài khoản cho 6 đại lý cấp 2 trên địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Các đối tượng tham gia đánh bạc sẽ dùng tiền mua điểm từ các đại lý cấp 2 trước mỗi trận đấu.
Kết thúc các trận bóng, tùy theo tỷ lệ thắng thua, số điểm sẽ được quy đổi thành tiền rồi chuyển vào tài khoản của người chơi.
Ngoài ra các đối tượng còn thông báo kèo và nhận kèo cá độ qua điện thoại hoặc nhận kèo trực tiếp khi người chơi có nhu cầu.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt khám xét đồng loạt nơi ở của 21 đối tượng trú tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Thu giữ 21 điện thoại di động, một máy tính và nhiều tăng vật có liên quan và phong tỏa 15 tài khoản ngân hàng của các đối tượng.
Phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã phát hiện và bắt được Nguyễn Minh Hoàng.
Sinh năm 1986, trú tại xã Phước An, huyện Tuy Phước, là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Theo hồ sơ truy nã, vào cuối tháng 7 năm 2022, Nguyễn Minh Hoàng cùng với gia đình nhà vợ đánh nhau.
Với một nhóm thanh niên ở huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Trong lúc hai bên xô sát nhau, Hoàng đã gây tổn thương nghiêm trọng đến sức khỏe của một nạn nhân.
Trong quá trình cơ quan điều tra xác minh làm rõ sự việc.
Thì đầu tháng 8 năm 2022, Hoàng đã bỏ trốn vào tỉnh Bình Phước làm công nhân.
Ngày 6 tháng 12, Công an huyện Vân Canh đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối với Nguyễn Minh Hoàng để phục vụ công tác điều tra.
Và đến tối ngày 20 tháng 12 thì đối tượng đã bị bắt giữ.
Thưa quý vị, được đánh giá là một trong những địa phương đi đầu cả nước.
Trong đấu tranh với các loại tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện, xử lý và khởi tố hàng chục đối tượng.
Về tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Đặc biệt là lần đầu tiên đã đấu tranh làm rõ, xử lý đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Trên không gian mạng, góp phần ổn định an ninh trật tự.
Chấm dứt về cơ bản sự tồn tại của những nhóm đối tượng hoạt động.
Cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Bằng hình thức vay tín chấp. Khách phải để lại giấy tờ tùy thân.
Viết giấy vay tiền theo mẫu in sẵn.
đối tượng trần xuân kiên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1985, trú tại phường Lê Thanh Nghị, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đã cho vay lãi nặng vượt quá 5 lần mức lãi suất cao nhất do pháp luật quy định.
Với tổng số tiền cho vay gần 22 tỷ đồng.
tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai kiên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hải dương
Kiên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua xác minh ban đầu thông thường là toàn dùng những cái tên.
Tên không phải tên của mình cũng như là cái nơi ở đăng ký là đều những người khác.
Hơn nữa thì về cái phía bị hại thì đến nay thì cơ bản thì để mà tìm và xác minh bị hại.
Bị hại thì thông thường hay có cái tâm lý như là ngại tiếp xúc với cơ quan công an.
Cũng như là việc mà ngại làm việc, trừ trường hợp bị dồn vào cái đường cùng thì người ta mới tố giác.
Làm tốt công tác vì vậy mà việc thu thập cũng như là đánh giá tài liệu chứng cứ.
Ngay từ thời điểm ban đầu là cũng gặp nhiều khó khăn.

Bằng việc áp dụng các biện pháp nghiệp vụ cũng như vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia tố giác tội phạm, lực lượng hình sự Hải Dương đã đấu tranh làm rõ.
Xử lý đối tượng hoạt động tín dụng đen trên không gian mạng.
Điển hình tháng 10 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Chủ trì phối hợp với công an 8 huyện thị xã thành phố đã triệt phá chuyên án tín dụng đen qua app.
Đồng loạt bắt giữ 29 đối tượng với số tiền cho vay gần 100 tỷ đồng.
Việc triệt xóa đường dây này đã trả lại bình yên cho nhiều nạn nhân của tín dụng đen. Khi tôi vay thì tôi đưa cho đối tượng chứng minh thư với sổ hộ khẩu gia đình. Nếu như tôi không trả tiền thì các đối tượng sẽ đến nhà.
Tính đến tháng 11 năm 2022, lực lượng hình sự tỉnh Hải Dương đã phát hiện điều tra xử lý 86 vụ.
Liên quan đến tín dụng đen, khởi tố 30 vụ, bắt 51 bị can.
Với quyết tâm đấu tranh đến cùng của lực lượng chức năng nên hoạt động tín dụng đen đã giảm hẳn.
Các đối tượng kinh doanh cầm đồ, tư vấn tài chính không còn hoạt động công khai.
Dừng hoạt động, không phát sinh việc cho vay tiền mới, chủ yếu là đòi nợ các khoản tiền cho vay cũ.
Không dừng lại ở đó.
Lực lượng hình sự còn tăng cường các biện pháp nhằm triệt để đấu tranh.
Ngăn chặn những hệ lụy phát sinh từ hoạt động này.
Phối hợp với các công an các đơn vị địa phương để củng cố chứng cứ, khởi tố vụ án, xử lý nghiêm theo quy định, không để các đối tượng có điều kiện khả năng hoạt động tín dụng đen, đẩy mạnh tuyên truyền, kiểm tra hành chính, gọi hỏi răn đe, phát hiện sai phạm, ra các quyết định xử phạt vi phạm hành chính, tước giấy phép hoạt động, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh triệt xóa, không để tồn tại các cơ sở cá nhân hoạt động tín dụng đen và các vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen. Dự báo.
khởi tố vụ án xử lý nghiêm theo quy định không để các đối tượng qua điều kiện

không để tổn thoại các cơ sở cá nhân hoạt động tín dụng đen và các vi phạm phát mật liên quan đến tín dụng đen

lực lượng hình sự hải dương tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền

Soát tạm dừng việc sử dụng hè phố làm điểm đỗ xe ô tô, tập kết vật liệu xây dựng, làm hỏng hè phố.
Tuy nhiên thì thực tế những vi phạm này vẫn diễn ra ở khắp nơi trong nội thành.
Nhiều tuyến dù mới lát đá nhưng ngay lập tức đã có xe dừng đỗ.
Tuyến đường Huỳnh Thúc Kháng, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Dù vỉa hè của tuyến này mới chỉ được lát lại, còn khá khang trang và chưa chịu nhiều tác động vật lý.
Thế nhưng với những dãy dài ô tô đã được cấp phép dừng đỗ như thế này.
Thì chắc là chủ của những chiếc xe này và bãi xe cũng chẳng mấy quan tâm đến tuổi thọ của những viên đá dưới chân mình.
Còn người dân thì có vẻ rất xót xa với công trình tiền tỷ này.
Lát xong thì là ô tô nó đỗ lên thì.

không người ta đi bộ thì người ta để đi xuống đồng đường chẳng hạn
Tôi thấy là nó không hợp lý, tại vì là lát đá để dành cho người đi bộ mà lại để xe như thế thì người đi bộ sẽ cảm thấy rất là vướng.
Cái việc để xe trên vỉa hè thì nó rất dễ làm hỏng những cái viên đá.
Không hiếm để bắt gặp những vi phạm với những chứng cứ rất rõ ràng như thế này.
Thậm chí ở nhiều khu vực, hàng rào chắn được lắp đặt để ngăn xe máy trèo lên vỉa hè, đòi lại quyền lợi chính đáng cho người đi bộ.
Thế nhưng ô tô thì là ngoại lệ.
Ở những khu vực này, lòng đường mới là nơi dành cho người đi bộ.
Dù vi phạm hay được cấp phép thì đây vẫn là sự phung phí ngân sách.
Việc để ô tô trên vỉa hè nó là cái nhức nhối của đô thị.
Những cái phân tích về việc mà để ô tô đỗ bừa bãi trên vỉa hè và lòng đường đã được đặt ra rất nhiều lần.
Và nó thể hiện một cái cách quản trị phi kinh tế, phản khoa học.
Từ năm 96 có lúc chúng ta cho đỗ xe trên đường phố, trên vỉa hè.
Nhưng sau rồi chúng ta nghiêm cấm.

Độ xe phát triển đang cao, kinh tế đang cao thì lại cho thí điểm và bây giờ lại cho mở rộng đỗ xe một số tuyến nữa.
Phải nói là đây là lúng túng về mặt chủ trương.
Chứ nếu như chúng ta muốn bảo vệ vỉa hè, đây là một cái nguồn ngân sách rất lớn.
Mà vỉa hè không phải để cho đỗ xe.
Vỉa hè dành cho người đi bộ là không gian đệm giữa cái giao thông với cái nhà của người ta.
Thế thì nên rất thận trọng khi quyết định cái giải pháp này.
Bài học của 30 năm qua, 30 năm chúng ta đã thực hiện cái chuyện này rồi.
Thì thấy là có lúc nó là hợp lý nhưng có lúc lại tác hại nhân lớn đến đời sống của người dân.
Nhất là trong bối cảnh hiện nay.
Mới đây, Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã chỉ đạo rà soát và tạm dừng ngay việc sử dụng hè phố làm điểm đỗ ô tô.
Trường hợp có vi phạm cần chấm dứt ngay.
Kết quả rà soát phải có vào cuối năm nay.
Mong rằng sau đợt tổng kiểm tra này, vỉa hè ở Hà Nội sẽ có một diện mạo mới vào Tết Nguyên đán.
Và trở lại đúng với công năng của nó là dành cho người đi bộ.
Ngày 21 tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Đặng Văn Thành, sinh năm 2004.
Ngụ tại xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc và Lê Thành Quang, sinh năm 1990.
ngụ tại xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 14 tháng 12, Công an huyện Lai Vung tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện Thành và Quang đi trên xe mô tô không biển số.
Có biểu hiện nghi vấn trộm cắp tài sản nên lực lượng làm nhiệm vụ ra tín hiệu yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Nhưng hai đối tượng không chấp hành tăng ga bỏ chạy, sau đó đâm thẳng vào xe của lực lượng làm nhiệm vụ.
Hậu quả làm hai đồng chí công an viên bị thương.
Trong đó có một đồng chí công an viên bị gãy chân, đưa đi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận đến địa bàn huyện Lai Vung tìm tài sản để trộm.
Nhưng chưa trộm được thì phát hiện. Được biết đối tượng Thành đã có 5 tiền án.
Ngày 21 tháng 12 năm 2022, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang mời việc và củng cố các hồ sơ, xử lý các trường hợp chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Nguồn gốc xuất xứ liên quan đến các mặt hàng là thực phẩm và đồ chơi trẻ em.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Tải biển số 84C 03470 do Trần Công.
Quy, 30 tuổi, ngụ ấp Vĩnh Hội, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh điều khiển.
Đang dừng phương tiện để giao nhận hàng hóa tại khu vực đường Võ Văn Kiệt, khóm 2, phường 1, thành phố Trà Vinh.
Phát hiện trên phương tiện có 150 hộp xốp hạt đồ chơi trẻ em và 6 hộp thực phẩm hiệu Nabiti bánh xốp.
Có nguồn gốc xuất xứ từ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Căn cứ vào các hành vi vi phạm và các nội dung có liên quan.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục kiểm tra kho hàng tên Hạnh Huy.
Do bà Phạm Thị Ca, 73 tuổi, thường trú tại khóm 6 phường 4 thành phố Trà Vinh.
Lực lượng chức năng phát hiện thêm 63 bộ búp bê, 1.380 hộp xếp hạt, 390 cây kẹo bông mai.
ly sô cô la, 14.040 gói mực tẩm gia vị hiệu Bento và hàng trăm đồ chơi trẻ em.
Với tổng giá trị khoảng 47 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở cũng chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ có liên quan.
Để chứng minh nguồn gốc xuất xứ nên phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng nêu trên.
Hiện vụ việc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục xác minh làm rõ.
Xử lý theo đúng quy định.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 12, Công an thành phố Cần Thơ tổ chức cuộc thi trực tuyến.
Tìm hiểu đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Tham dự có Đại tá Lương Văn Bền, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc Công an thành phố.
Phó trưởng ban, đồng chí Nguyễn Ngọc Tám, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Trưởng ban Tuyên giáo Thành ủy Cần Thơ, đồng chí Lê Thị Sương Mai.
Thành ủy viên, Chủ tịch Liên đoàn Lao động thành phố Cần Thơ và đại diện lãnh đạo các sở ban ngành thành phố.
Lãnh đạo công an các đơn vị địa phương và hơn 200 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên, hội viên, công đoàn viên công an thành phố.
Cuộc thi được tổ chức bằng hình thức trực tuyến, diễn ra trong 12 ngày, từ 19 tháng 12 đến 30 tháng 12 năm 2022.
Đây cũng là thời điểm về đích, kết thúc đợt cao điểm 90 ngày đêm thực hiện đề án.
Cuộc thi diễn ra với quy mô lớn, sâu rộng, hình thức thi đơn giản, phù hợp với khả năng của cán bộ chiến sĩ.
Thông qua 20 câu hỏi trắc nghiệm và một câu hỏi tự luận.
Ban tổ chức cuộc thi cơ cấu giải thưởng gồm 23 giải cá nhân.
Giải tập thể dựa vào thành tích về số lượng, chất lượng, thời gian tham gia thi.
Thưa quý vị, hôm nay có thể được coi là một ngày trọng đại và hết sức có ý nghĩa.
Đối với ngành giao thông nói chung và giao thông công cộng tại tp hcm nói riêng.
Khi mà Ủy ban Nhân dân thành phố và các đơn vị nhà thầu, các đơn vị thi công xây dựng.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt và ghi nhận sự kiện này.
Tôi đang có mặt trên một trong 17 đoàn tàu của tuyến Metro số 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là buổi vận hành chạy thử chính thức đầu tiên sau nhiều năm công trình này xây dựng.
Buổi chạy thử được áp dụng trên phạm vi đường sắt trên cạn với chiều dài khoảng 8 km.
Từ ga Suối Tiên đến ga Bình Thái.
Cảm nhận của tôi cũng giống như mọi người là êm ái, sạch sẽ, thoáng mát và yên tĩnh.
Đây cũng là một cái dấu mốc đặc biệt quan trọng để có thể tiến tới vào khai thác vận hành thương mại vào năm sau.
Trước hết là cảm giác ban đầu là thấy là phải nói là rất là tuyệt.
Tàu thì rất đẹp, mà lên toa đây thấy là toa và các cái ghế ghép ngồi rất là tốt.
Và khi ngồi và khi tàu chạy rồi đó thì tôi thấy là êm ghê lắm, rất là êm, phải nói là tuyệt vời.
Buổi chạy thử nhằm xác định về chất lượng, độ an toàn và khả năng vận hành của cả tàu lẫn hệ thống đường ray.
Nên ban tổ chức chỉ giới hạn tốc độ khoảng 40 km trên giờ.
Đối với người dân thành phố, đây là những trải nghiệm tuyệt vời và chứa đựng rất nhiều sự kỳ vọng trong suốt thời gian qua.
Cũng như sớm được hoàn thành trong thời gian sớm nhất.
Thấy rất là tự hào vì đã có một cái phương thức vận tải rất là tiên tiến.
Đi trên tàu thì sạch sẽ mà có máy lạnh đầy đủ với chở được cái lượng rất đông người.
Để đảm bảo chống được cái ùn tắc giao thông cho những cái phát triển giao thông sắp tới của mình ở thành phố.
Khi đông dân tới 11 triệu dân.
Đây là một cái thành quả mà đã trong vòng 15 năm hoạt động của ngành đường sắt nói chung và cái ngành metro.
Và chúng tôi muốn là.
Các bạn ở các chuyên gia cũng như công nhân cũng như là cán bộ của hệ thống tuyến Bến Thành Suối Tiên.
Cố gắng hoàn thành trong năm 2023 23 để hoàn thành và đưa vào là 2024 là chạy chính thức.
Trong lộ trình chạy thử sáng nay, tàu metro xuất phát từ Suối Tiên đến ga Bình Thái.
Đi qua các ga Đại học Quốc gia, khu công nghệ cao và ga Thủ Đức.
Cả năm ga này đều đã hoàn thiện khối lượng công việc từ.
chín mươi chín tính riêng phần kết cấu công trình thì đã đạt một trăm linh
Phải nói rằng là cái dự án này cũng bị kéo dài rất là nhiều so với tiến độ mà lập cách đây 10 năm.
Tuy nhiên đây là dự án đường sắt đô thị với cái quy mô rất là lớn và cũng đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do vậy thì trong quá trình triển khai cũng rất nhiều cái khó khăn vướng mắc trong suốt những thời gian vừa qua.
Tuy nhiên đến cái thời điểm hiện nay thì các công việc cũng tương đối là thuận lợi.
Mặc dù các công việc phía trước là cũng còn rất là nhiều.
Nhưng mà chúng tôi cũng cố gắng là cùng với nhà thầu, cùng với tư vấn để làm sao đó để mà đẩy nhanh được cái tiến độ trong cái năm còn lại.
Để mà có thể tàu có thể chạy được toàn tuyến trong cái năm 2023 là cái năm mà kỷ niệm 50 năm cái mối quan hệ hữu nghị giữa Nhật Bản và Việt Nam.
Sự kiện còn là việc thực hiện hóa từ giao ước thi đua 90 ngày đêm để nhanh tiến độ thi công xây dựng metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Mà các nhà thầu đã ký kết từ hồi đầu tháng 10 với Ủy ban Nhân dân thành phố.
điều này cũng cho thấy diện mặt của các nhà thầu
Hạ tầng giao thông đang bước vào giai đoạn về đích theo kế hoạch.
Rất có ý nghĩa bởi vì qua cả một quá trình để xây dựng công trình, đặc biệt là qua cái giai đoạn vừa qua gặp rất nhiều khó khăn do đại dịch.
Thì bằng cái sự năng động, sáng tạo, linh hoạt, thích ứng và sự nỗ lực của các bên.
Trong đó có chủ đầu tư, các nhà thầu cũng như là có sự hỗ trợ của JICA Nhật Bản.
Chính phủ Nhật Bản như là nỗ lực của các sở ngành của Thành phố Hồ Chí Minh và sự hỗ trợ của các bộ ngành trung ương.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là đã có cái kết quả ngày hôm nay là một cái sản phẩm cụ thể.
Và qua đó thì đã đánh dấu là một cái bước chuyển giai đoạn thực sự sang giai đoạn bắt đầu thử nghiệm an toàn các giai đoạn.
cũng như là để sớm để đưa công trình vào vận hành khai thác thương mại.
Cam kết là theo cái cam kết của chủ tư và của nhà thầu là sẽ tập trung là khai thác thương mại trong năm 2023.
Trước thời khắc nhấn nút khởi động lăn bánh trong sự kiện lễ chạy thử nghiệm đoàn tàu từ ga Suối Tiên đi ga Bình Thái.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đồng chí Phan Văn Mãi.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã dành tặng những phần quà có ý nghĩa khích lệ sự cố gắng của chủ đầu tư, các đơn vị nhà thầu.
Là Ban quản lý đường sắt đô thị, liên danh tư vấn, liên danh gói thầu P2 và công ty gói thầu CP3.
Thưa quý vị, xác định du lịch là một trong những đột phá để phát triển kinh tế xã hội.
Thời gian qua, tỉnh Tây Ninh đã tập trung nhiều giải pháp để đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn trong năm 2024.
Trong đó, việc phát triển du lịch tâm linh cũng được chú trọng.
Do đó, khu du lịch núi Bà Đen được chọn là địa điểm trọng tâm đầu tư tạo động lực lan tỏa du lịch của tỉnh.
Các sản phẩm dịch vụ du lịch được cải thiện về số lượng và chất lượng.
Lượng khách đến tham quan tại các khu điểm du lịch ngày càng nhiều.
Doanh thu du lịch đạt 4.320 tỷ đồng, tăng gấp hai lần giai đoạn hai nghìn mười.
Theo đó, mục tiêu mà tỉnh đặt ra đến năm 2025, khu du lịch núi Bà Tây Đen đạt tiêu chuẩn khu du lịch cấp quốc gia.
Trở thành khu du lịch đẳng cấp của khu vực và quốc gia.
Là tâm điểm dẫn dắt, kết nối lan tỏa du lịch địa phương và khu vực Đông Nam phát triển.
Nâng cao chất lượng hoạt động các loại hình phương tiện vận tải hành khách trên địa bàn toàn tỉnh.
Nghiên cứu đưa vào khai thác các tuyến vận tải khách cố định, xe buýt kết nối đến các khu vực du lịch.
Điểm du lịch phối hợp Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Nghiên cứu phương án mở tuyến xe buýt chất lượng cao từ Tây Ninh đi các quận nội thành tp hcm.
Ngoài ra, tỉnh cũng sẽ tập trung xây dựng nguồn nhân lực du lịch và đa dạng hóa thị trường khách du lịch.
Phát triển các loại hình du lịch như nghỉ dưỡng, văn hóa lễ hội, du lịch nông nghiệp.
Sinh thái về nguồn, tìm hiểu lịch sử các sản phẩm du lịch mới.
Sáng nay, ngày 21 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến Bộ, viết tắt là công ty AIC.
Và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Trong vụ án này, các bị cáo đã câu kết vi phạm các quy định về đấu thầu, đưa và nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong số 36 bị cáo, có 8 bị cáo đã xuất cảnh, bỏ trốn và bị cơ quan công an ra lệnh truy nã.
Các bị cáo này đã bị cơ quan tố tụng xác định là đã từ bỏ quyền bào chữa và bị đưa ra truy tố, xét xử.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã thiết lập quan hệ với người có chức.
Vụ ở tỉnh Đồng Nai gồm Trần Đình Thành, Bí thư tỉnh ủy, Đinh Quốc Thái.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Bùa Ngọc Thu, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ, giám đốc Bệnh viện Đồng Nai, đại diện chủ đầu tư để đặt vấn đề.
Đồng thời trực tiếp hoặc chỉ đạo nhân viên đưa tiền, lợi ích vật chất cho những người này.
Với tổng số tiền 43,8 tỷ đồng để công ty aic trúng thầu trái pháp luật.
Gian lận trong việc lập hồ sơ dự thầu để công ty AIC trúng 16 gói thầu của dự án Bệnh viện Đồng Nai.
Với tổng giá trị hơn 665 tỷ đồng, gây thiệt hại hơn 152 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 20 ngày.
Liên quan đến vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác xảy ra.
Tại các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm ngày 20 tháng mười hai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã bắt giữ.
Đối tượng. Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 23 bị can.
Đây là vụ án xảy ra tại 9 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới gồm 5 trung tâm.
Do bị can Trần Lập Nghĩa làm giám đốc. Giám đốc các trung tâm đăng kiểm trên đã chỉ đạo nhân viên.
Bỏ qua lỗi vi phạm của hơn 70.000 phương tiện nhằm thu lợi bất chính với số tiền ước tính gần 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã mở rộng vụ án, làm rõ dấu hiệu của hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ vì có dấu hiệu móc nối giữa các trung tâm đăng kiểm và các trung tâm đào tạo lái xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Thị Lưu, chú thành phố Vĩnh Yên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Lưu đã sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để làm tài sản đảm bảo.
Vay của một người quen số tiền 1 tỷ đồng.
Các thông tin sổ đỏ giả đều do Lưu tự nghĩ ra.
Khi đối tượng đến văn phòng công chứng làm thủ tục chuyển nhượng để vay tiền.
Thì bị cán bộ công chứng phát hiện và báo cho cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã lập biên bản bắt quả tang sự việc.
Thu giữ các đồ vật, tài liệu liên quan.
Giả danh công an lừa đảo nhiều nạn nhân để chiếm đoạt số tiền lớn.
Đối tượng Nguyễn Thành Luân đã bị công an huyện Bát Sát.
Tỉnh Lào Cai tạm giữ hình sự.
Tiếp nhận đơn tố giác của nạn nhân về việc bị một đối tượng tự xưng là cán bộ công an.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt gần 50 triệu đồng bằng hình thức nhận làm bằng lái xe mô tô hạng A1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Và bắt giữ Nguyễn Thành Luân.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Luân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngoài nội dung thực hiện vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân trên, trong thời gian từ năm 2018 đến.
Nay, Nguyễn Thành Luân còn chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại khác trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát cũng tuyên truyền cho người dân.
Một số thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản nêu trên, đồng thời thông báo ai là bị hại trong vụ án trên.
Thì đến công an huyện Bát Sát trình báo, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các thông tin về an ninh kinh tế, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Để điều tra về hành vi mua bán, sản xuất trái phép pháo nổ.
Cụ thể, tối ngày 17 tháng 12, tổ công tác công an huyện An Dương trong khi tuần tra kiểm soát.
Tại khu vực xã Đặng Cương đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa và Nguyễn Văn Hùng.
Có hành vi mua bán và tàng trữ trái phép pháo nổ.
Mở rộng điều tra, công an huyện An Dương đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Ngọc Hùng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ hơn 35 kg.
Pháo thành phẩm, 2,4 kg bột thuốc pháo, 14 kg giấy vỏ pháo, 0,4 kg dây ngòi cháy chậm.
Và một số nguyên vật liệu, dụng cụ khác được các đối tượng khai nhận sử dụng để sản xuất pháo nổ.
Hiện các đối tượng trên đang bị lực lượng công an tạm giữ hình sự.
Mở rộng điều tra về hành vi mua bán, sản xuất hàng cấm.
Những tháng cuối năm, dự báo tình hình buôn lậu, gian lận thương mại sẽ có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn.
các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mắt lực lượng chức năng
Để đưa các mặt hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc ra thị trường.
Để ngăn chặn hoạt động vi phạm này, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các đơn vị.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, xử lý nhằm bảo vệ quyền lợi chính đáng của người sản xuất và tiêu dùng.
Công tác kiểm soát thị trường tại các chợ, cửa hàng kinh doanh, điểm kinh doanh nhỏ lẻ.
Trong dịp cuối năm được các đội quản lý thị trường triển khai đồng bộ, tập trung vào các điểm.
Kinh doanh các mặt hàng trọng điểm như bánh kẹo và rượu bia.
Ngoài công tác kiểm tra, việc tuyên truyền vận động các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Ký cam kết thực hiện nghiêm các quy định của nhà nước về kinh doanh thương mại.
Không buôn bán hàng giả, hàng nhái không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng hóa xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Hàng hóa mà như bánh kẹo mà em nhập về để phục vụ cho dịp Tết kia thì có hóa đơn không? Có đây, tất cả các bánh kẹo là em đều có hóa đơn của các nhà phân phối xuất cho mình luôn.
Đây là hóa đơn đỏ, đây là hợp đồng.
Tất cả các cái mặt hàng bánh kẹo cũng như là thực phẩm là chúng tôi toàn nhập theo nhà phân phối ở đây thôi.
Là nhà phân phối cung cấp, có nhân viên đi chào thì chúng tôi nhập.
Chứ còn những cái hàng mà trôi nổi đấy thì là chúng tôi cũng không có nhập cái mặt hàng đấy.
Để đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thứ nhất phải có hóa đơn đỏ, thứ hai là phải có công bố chất lượng tiêu.
của các nhà phân phối
Sản phẩm mới ở bên nước ngoài nhập về qua Bộ Công Thương.
Và thứ tư là có phiếu xuất nhập kho và phải có tem phụ, tem nhập khẩu và tem phụ của các nhà phân phối.
Nếu mà không đúng những cái mà của shop mà đưa ra để yêu cầu để nhập hàng thì chúng tôi sẽ hồi trả lại.
Đối với hàng nội địa, phía cơ quan quản lý thị trường tập trung vào chống buôn bán hàng giả.
Hàng hóa nhập khẩu không có tem nhãn phụ sẽ được kiểm tra nghiêm ngặt tại các điểm kinh doanh.
Tập trung kiểm tra các kho hàng bến bãi, các điểm tập kết hàng hóa trên địa bàn toàn tỉnh.
Đặc biệt chú trọng kiểm tra kiểm soát công tác chống buôn lậu, hàng giả, gian lận thương mại, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong một tháng ra quân, đội quản lý thị trường số 1 đã xử lý 21 vụ vi phạm với tổng số tiền phạt, phát mại và tiêu hủy hàng hóa trị giá là 1 tỷ 150 triệu đồng.
Vừa qua, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức tiêu hủy hàng hóa vi phạm đợt 2 năm 2022.
Với tổng trị giá gần 2 tỷ đồng.
Các mặt hàng bị tiêu hủy đều là tăng vật vi phạm hành chính, tập trung đối với các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Nhập lậu như rượu, nước giải khát, bánh kẹo, mỹ phẩm, thực phẩm, đồ điện tử.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, của Bộ Công Thương cũng như là của Ủy ban tỉnh.
Thì chúng tôi đã xây dựng một kế hoạch cao điểm trong dịp trước, trong, sau Tết.
Để chỉ đạo các đơn vị phân công rõ các lực lượng trong ngành.
Để mà quản lý tốt cái địa bàn và kiểm tra xử lý vi phạm.
Đảm bảo về an toàn thực phẩm rồi về giá cả, đảm bảo phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong dịp Tết.
Cuối năm là thời điểm tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại và vận chuyển trái phép hàng hóa.
Sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Người dân có được dùng các mặt hàng đảm bảo chất lượng đúng tiêu chuẩn hay không.
Là phụ thuộc vào công tác kiểm soát, ngăn chặn và xử lý vi phạm từ lực lượng chức năng.
Trong đó có quản lý thị trường. Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua. Bộ Công Thương đang cân nhắc các phương án điều chỉnh giá điện.

cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn gặp lại

Tỷ đồng tiền thuế để hỗ trợ người dân doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh. Theo Bộ Tài chính, trong năm 2022, Bộ này đã chủ động đề xuất cấp có thẩm quyền.
Kịp thời gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất.
hoặc lắp ráp trong nước, gia hạn thời hạn nộp thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất.
Hay giảm thuế bảo vệ môi trường về mức sàn đối với các mặt hàng xăng dầu, mỡ nhờn.
Giá các mặt hàng xăng dầu giảm nhiều nhất 800 đồng, ít nhất 300 đồng mỗi lít.
Kể từ 15 h ngày hôm nay 21 tháng 12.
Như vậy, có loại xăng đã về.
Dưới 20.000 đồng một lít sau nhiều ngày giá duy trì trên mức này.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 giảm 300 đồng một lít, còn 19.970 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm 400 đồng một lít, còn 20.700 đồng một lít.
Giá dầu hỏa giảm còn 21.830 đồng một lít.
Dầu diesel giảm còn 21.600 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm xuống 12.860 đồng một kg.
Thưa quý vị, với nỗ lực ổn định thị trường.
Hoạt động liên kết cùng các doanh nghiệp.
Hiện nay, hàng Việt Nam chất lượng, uy tín đã đến tận tay người tiêu dùng.
Hướng đến sự chuyển biến trong nhận thức và hành vi ưu tiên sử dụng hàng Việt Nam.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
Trong nhiều mặt hàng để mua sắm cho gia đình của mình.
Từ đồ gia dụng đến thực phẩm.
Đa phần chị Mai đều lựa chọn hàng Việt.
Bởi giờ đây các sản phẩm này đều tạo được cho chị niềm tin tiêu dùng.
Nếu như trước kia vẫn có tâm lý mua hàng Việt chỉ vì ủng hộ.
Thì hiện nay nhiều người tiêu dùng ưa chuộng hàng Việt bởi giá cả phải chăng, chất lượng tốt.
Có thể thấy Tết này, hàng Việt không chỉ phổ biến ở các chợ truyền thống.
Mà còn được đưa vào các chuỗi cửa hàng thực phẩm.
Cửa hàng tiện lợi, siêu thị lớn trên cả nước.
Với tỷ lệ cao lên đến gần.
Bây giờ hàng Việt Nam mình đa số chất lượng nó cũng không kém cạnh gì hàng xuất khẩu.
Nên là em rất ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Việc tin dùng hàng Việt Nam mang đến nhiều lợi ích.
Góp phần thúc đẩy tăng trưởng nền kinh tế.
Tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động.
Cũng như mang lại thu nhập cao cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam trong thời điểm hiện nay.
Cố gắng nỗ lực của các doanh nghiệp Việt Nam.
Và đã xác định được cái việc cần phải cố gắng hơn.
Trong cái việc mà tăng cường cái chất lượng sản phẩm của.
Các doanh nghiệp Việt Nam cũng như là nâng cao cái năng lực cạnh tranh của chính cái sản phẩm của mình.
Tại cái thị trường Việt Nam để đáp ứng cái nhu cầu thị hiếu của người tiêu dùng Việt Nam.
Để cái doanh nghiệp bán lẻ của trong nước phát triển nhiều hơn.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng có những cái giúp đỡ nhiều hơn nữa cho các doanh nghiệp bán lẻ trong nước.
So với hàng ngoại, hàng Việt có nhiều lợi thế riêng nhờ hiểu được thói quen của người tiêu dùng trong nước.
Từ đó đã giúp cho hàng Việt tăng sức cạnh tranh với các hàng nhập ngoại.
Người tiêu dùng tin tưởng lựa chọn các mặt hàng xuất xứ Việt Nam thay cho hàng ngoại.